Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, bệnh viện đang điều trị cho một bệnh nhân bị ngộ độc do nuốt mật cá trắm.
Bệnh nhân nữ 39 tuổi, trú tại xã E Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo bệnh nhân cho biết, do có tiền sử mắc bệnh đại tràng và dạ dày nên trong một lần làm thịt cá chấm khoảng 4 kg.
Nghe nói mật cá chấm có thể giúp chữa bệnh và bồi bổ sức khỏe, nên người này đã lấy mật cá chấm nhúng sơ qua nước sôi, nuốt nguyên túi mật để trị bệnh.
Tuy nhiên, sau khi nuốt mật cá, bệnh nhân có biểu hiện buồn nôn, phù mặt và chân tay nên được gia đình đưa đi nhập viện. Cuối năm rồi mọi người ăn uống
Tại bệnh viện, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị tổn thương thận cấp, theo dõi điều trị ngộ độc mật cá chấm.
Đến nay, sức khỏe bệnh nhân đã tiến triển tốt.
Theo các bác sĩ cho biết, trong mật cá chấm có độc tố gây hại cho cơ thể con người.
Khi nuốt mật cá, độc tố trong mật sẽ gây tổn thương chủ yếu gan thận.
Nếu không được điều trị kịp thời, bệnh nhân có thể tử vong.